Hà Nội được đánh giá cao về gia nhập thị trường, đạt 7,98 điểm.
Hà Nội cũng có nhiều cải cách trong thủ tục đăng ký kinh doanh, thành lập doanh nghiệp, đào tạo lao động, chi phí thời gian và có nhiều cố gắng nhằm giảm chi phí không chính thức, tăng cạnh tranh bình đẳng và tăng tính minh bạch, tính năng động của chính quyền để phục vụ người dân và doanh nghiệp.
Với những nỗ lực cải thiện môi trường kinh doanh của thành phố Hà Nội.
Về phía các doanh nghiệp cũng phải chủ động, tự nắm bắt, đón đầu thời cơ.
Chờ những chính sách hành chính thông thoáng của chính phủ, địa phương dành cho doanh nghiệp.
Đã nhiều năm nay, công ty trách nhiệm hữu hạn xuất nhập khẩu Kinoko Thanh Cao thuộc địa bàn huyện Mỹ Đức, Hà Nội.
Hoạt động theo phương châm chuyển quản lý hành chính thủ công sang quản lý áp dụng công nghệ thông tin và ứng dụng khoa học kỹ thuật vào sản xuất.
Những quy trình sản xuất như thế này bảo đảm vệ sinh an toàn thực phẩm và được chứng nhận ô cốp.
Tham gia vào ô cốp chính là giải quyết tốt nhất.
Khâu quảng bá, giới thiệu sản phẩm, từ đó sẽ không mất nhiều công đoạn giới thiệu chứng minh các loại giấy tờ như giấy chứng nhận an toàn thực phẩm.
Giấy phép đăng ký kinh doanh, giấy kiểm định chất lượng hàng hóa và các loại giấy tờ khác để làm thủ tục thông quan hàng hóa.
Tiêu chuẩn như công ty Kinoko đã tham gia và đã được chấm 4 sao, đạt 4 sao thì chúng tôi thấy rằng là nó chỉnh chu về mặt giấy tờ, nó mở rộng được cái mối quan hệ thị trường. Rất nhiều các doanh nghiệp trong nước, thậm chí là quốc tế sẽ biết được đến công ty như một cái chương trình quảng bá về thương hiệu.
Trong đó đã được quy chuẩn về mặt chất lượng đầu vào, đủ các loại chứng nhận vệ sinh an toàn thực phẩm được cấp trước đó sẽ được đưa vào bộ hồ sơ của OCOP.
Chính vì vậy thì người tiêu dùng cũng như cái nhà sản xuất sẽ yên tâm hơn khi mà lưu thông cái sản phẩm của mình.
Từ cái việc là nuôi trồng cho đến cái việc lưu thông trên thị trường.
Đến tận tay với người tiêu dùng.
Với sự nhanh nhạy nắm bắt được cơ hội đầu tư mà hiện tại công ty trách nhiệm hữu hạn xuất nhập khẩu Kinoko Thanh Cao.
Đã đầu tư gần 70 tỷ đồng xây dựng nhà máy sản xuất và đóng gói nấm kim châm sạch theo công nghệ hiện đại của Nhật Bản.
Với tổng diện tích 3 hectare, diện tích nuôi trồng nấm 3.000 m hai.
Mỗi tháng, công ty cung cấp cho thị trường trong nước và xuất khẩu sang Nhật Bản gần 40 tấn sản phẩm nấm.
Doanh thu hơn 15 tỷ đồng.
Chưa phải là một công ty lớn như công ty trách nhiệm hữu hạn xuất nhập khẩu Kinoko Thanh Cao của Hà Nội.
Công ty cổ phần dược liệu Pumat, huyện Con Cuông, tỉnh Nghệ An.
Cũng biết đón đầu thời cơ như công ty Kinoko Thanh Cao.
Nhờ vào chính sách hỗ trợ và hành lang pháp lý thông thoáng của tỉnh và huyện.
Đã được thuê quỹ đất 50 năm và nguồn vốn lớn để trồng cây dược liệu.
Đến nay đã cung cấp ra thị trường trong và ngoài nước.
Số lượng lớn sản phẩm trà cà da leo và trà giảo cổ lam.
Sản phẩm đặc trưng này giúp công ty phát triển bền vững nhiều năm nay.
Thành lập cái công ty cũng rất là nhiều khó khăn vất vả.
Nhưng mà cũng được sự là từ chính quyền địa phương và của tỉnh và của huyện, của xã.
Đó là tạo cái hành lang thông thoáng về pháp lý.
Thứ hai nữa là về tạo mọi điều kiện về đất đai là cho thuê.
Và cái thứ ba nữa đó là sản phẩm là được tức là quảng bá mọi lúc mọi nơi.
Để cho sản phẩm ngày một vươn xa hơn.
Nghị quyết Đại hội Đảng bộ huyện Con Cuông những nhiệm kỳ qua.
Luôn xác định và chú trọng đẩy mạnh môi trường đầu tư kinh doanh trong xúc tiến đầu tư.
Lãnh đạo huyện và các cơ quan chức năng luôn chủ động gặp gỡ các nhà đầu tư tiềm năng.
Để giới thiệu cơ hội đầu tư vào huyện.
Với phương châm hai đồng hành và ba cam kết.
Đồng hành cùng nhà đầu tư khảo sát, lựa chọn địa điểm đầu tư.
Và tiếp tục đồng hành với nhà đầu tư trong việc giải quyết thủ tục hành chính.
Kể cả những thủ tục thuộc thẩm quyền của chính phủ và các bộ ngành trung ương.
Huyện cũng chủ động thực hiện ba cam kết với nhà đầu tư.
Trong việc giải quyết tiến độ giải phóng mặt bằng theo yêu cầu của nhà đầu tư.
Đầu tư hạ tầng đường giao thông, giải quyết kịp thời các khó khăn vướng mắc.
Và hiện tại, cấp ủy chính quyền huyện Con Cuông cũng đã nhanh nhạy.
Bắt kịp xu hướng thương mại.